Đồng chí Nguyễn Phương Nam từng là đảng viên duy nhất của công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Hiếu.
Kinh doanh vận tải, hoạt động suốt 19 năm nay ở Phú Mỹ.
Vừa qua, anh Nguyễn Hữu Hùng, giám đốc công ty cũng vừa được kết nạp Đảng.
Gắn bó ở đây đã lâu, đồng chí Nam nhận thấy rõ những điểm khác biệt trong hoạt động của công ty so với trước đây.
Từ khi mà đứng vào hàng ngũ của Đảng.
Thế thì giám đốc cũng đã có chăm lo đến nhiều hơn tới những cái.
Cái chỉ tiêu là bền vững.
Thì nói chung là trước đây khi mà mình hoạt động trong kinh doanh.
Thì mình chỉ nghĩ đến lợi nhuận hoặc là chỉ nghĩ đến những cái chuyện trong kinh doanh không thôi.
Nhưng mà khi đã đứng vào hàng ngũ của Đảng.
Thì lúc này là còn phải nghĩ tới là cái trách nhiệm của mình.
Chẳng hạn như tôi lấy ví dụ như.
Chẳng hạn như giải quyết công ăn việc làm cho cái số mà bộ đội hoàn thành nghĩa vụ quân sự.
Chúng tôi cũng sẽ ở trong công ty cũng đã có chú trọng đến những cái đó nhiều hơn.
Với những chủ doanh nghiệp khác, khi được kết nạp vào Đảng.
Chuyển biến đầu tiên dễ nhận thấy đó chính là tinh thần trách nhiệm với xã hội được nâng lên như vậy.
Ở Phú Mỹ, trong 5 năm trở lại đây.
Thị xã kết nạp được 3 chủ doanh nghiệp tư nhân và 35 đảng viên là công nhân.
Nâng tổng số đảng viên là 159 đảng viên.
Trong cái việc là phát triển kinh tế cho cái doanh nghiệp mình.
Còn có cái sự tham gia tổ chức đảng.
Rồi đóng góp cho cái xã hội nó nhiều hơn.
Đặc biệt là vấn đề đi đầu trong cái việc thực hiện cái an sinh xã hội trên cái địa bàn.
Nó tốt hơn và nó nổi bật hơn.
Khi chủ doanh nghiệp tư nhân là đảng viên.
Việc phát triển tổ chức đảng trong công ty được chú trọng.
Từ đó đem đến những lợi ích thiết thực cho chính doanh nghiệp.
Ông Lưu Ngọc Thanh, Tổng Giám đốc Công ty Gạch Ngói Mỹ Xuân.
Sau khi được kết nạp vào Đảng, với cương vị là phó bí thư tri bộ.
Ông chú trọng phát triển số lượng đảng viên trong công ty.
Ban đầu từ 5 đồng chí, rồi phát triển tới 25 đồng chí như hiện nay.
Lợi ích lớn nhất mà công ty có được nhờ hoạt động của tổ chức đảng.
Chính là sự trật tự, kỷ cương, ý thức trách nhiệm của công nhân trong quá trình sản xuất.
Đó cũng chính là động lực và sức mạnh của công ty.

Trong các hoạt động sản xuất kinh doanh của công ty.
Thì quần chúng họ mới noi theo.
Và chính vì vậy nó xây dựng cái văn hóa doanh nghiệp.
Đậm đà bản sắc Việt nó nhanh hơn.
Chúng tôi cũng luôn luôn là thường xuyên theo dõi và chỉ đạo các cái tổ chức.
Các cái cơ quan là thực hiện các cái nhiệm vụ của công việc của Đảng đó.
Thường xuyên tiếp cận gắn bó với các cái đơn vị, các cái chủ doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Và giúp đỡ họ trong cái việc và khó khăn trong cái vấn đề là xây dựng và phát triển các cái doanh nghiệp.
Nghị quyết Trung ương 5 khóa 12 khẳng định kinh tế tư nhân là động lực quan trọng của nền kinh tế.
Và tổ chức đảng có vai trò giúp thành phần kinh tế này phát triển nhanh.
Lành mạnh và giữ đúng định hướng nền kinh tế thị trường xã hội chủ nghĩa.
Vì thế, việc kết nạp chủ doanh nghiệp tư nhân vào Đảng như ở Phú Mỹ là rất cần thiết và cần được nhân rộng ra trong thời gian tới.